Mua bán trái phép 4 bánh heroin, hai đối tượng vừa bị lực lượng thuộc Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 14 h 35 phút ngày 19 tháng 2, phát hiện hai đối tượng điều khiển xe gắn máy, trên xe có chở bao tải có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên lực lượng công an đã tiến hành mật phục truy đuổi bắt giữ thành công hai đối tượng gồm Vàng A Cú và Vàng A Súa cùng chú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là 4 bánh heroin, một xe gắn máy cùng một số tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Vàng A Cú khai nhận do cần tiền để tiêu xài cá nhân.
Cú đã rủ anh trai và Vàng A Súa đi mua 4 bánh heroin với giá 80 triệu đồng một bánh.
Sau đó mang xuống Lào Cai để bán cho một người đàn ông không rõ lai lịch với giá 120 triệu đồng một bánh.
Cú hứa sẽ cho Súa 50 triệu đồng sau khi giao dịch thành công.
Khi đi đến địa phận phường Ô Quý Hồ, thị xã Sapa.
Thì bất ngờ bị lực lượng công an kiểm tra.